Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ hình sự Bùi Vũ Khoa, chú tỉnh Bạc Liêu.
Là nghi phạm gây ra vụ án nghiêm trọng khiến ba người tử vong ở ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Nghi phạm Khoa là chồng của con gái chủ nhà, sinh năm 2000, kém vợ 15 tuổi.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân ở ấp Làng Cùng đã phát hiện mùi bất thường xuất phát từ nhà ông Phan Văn Sự.
Kiểm tra phát hiện ông Sự cùng vợ và con gái đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận do sống cùng nhà vợ nên giữa hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Khoa đã xiết cổ mẹ vợ và vợ tử vong, sau đó dùng hung khí sát hại cha vợ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Bình Định.
Thành phố Cà Mau vào lúc 17 h 15 phút ngày 4 tháng 12.
Liên quan vụ nam thanh niên đi xe máy đến xông vào có ý định cướp tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai.
Quận Tân Bình, tp Hcm. Công an tp Hcm cho biết phòng cảnh sát hình sự công an thành phố.
Phối hợp với công an quận Tân Bình và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ được đối tượng sau gần 24 giờ lẩn trốn.
Đến chiều nay, tổ công tác đã bắt được đối tượng Nhữ Ngọc Long, chú huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Tại phường Phương Triểu, Linh Chiểu, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Long khai nhận do cần tiền tiêu xài, khi đi ngang tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai.
Nhận thấy trong tiệm chỉ có một người bán hàng đã dùng súng nhựa xông vào để cướp nhưng không thành.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ vận chuyển ma túy do phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Tại địa phận xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ công tác phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện hai xe ô tô do Trần Anh Tú và Trần Hoàng Giang.
Cùng chú thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, lúc này lái xe Trần Anh Tú chấp hành hiệu lệnh.
Lái xe còn lại là Trần Hoàng Giang đã quay đầu bỏ chạy với tốc độ cao.
Đến đoạn km 67 quốc lộ 9, sau đó ném ra ngoài một túi sách màu nâu.
Kiểm tra nhanh phát hiện bên trong có chứa 55 viên ma túy loại hồng phiến.
Quá trình truy tìm, tổ công tác phát hiện được chiếc xe ô tô nói trên.
Tại cửa hàng xăng dầu Tân Liên, khối 4 thị trấn Khe Sanh.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại Sơn La, khi đang trên đường mang hai bánh heroin đi bán kiếm lời.
Lò Thái Việt, chú xã Trường Khoang, huyện Quỳnh Nhai đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với công an thành phố Sơn La, công an xã Triềng Ngần và các đơn vị liên quan.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Lò Thái Việt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện một hầm sản xuất pháo trái phép.
Bắt giữ ba đối tượng về hành vi sản xuất, tàng trữ và mua bán pháo trái phép.
Kết quả điều tra ban đầu, Hoàng Xuân Thành đã xây dựng một căn hầm bí mật rộng gần 50 m.
Nằm sát ngay trong căn nhà cấp 4 với chỉ một lối ra vào duy nhất và dùng khóa điện tử có bảo mật.
Sau khi học công thức và cách.
Sản xuất pháo hoa nổ, Thành đã lên mạng xã hội đặt mua các nguyên vật liệu để sản xuất pháo.
Tăng vật thu giữ gồm trên 54 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo, 10 kg các loại tạo màu cho pháo.
Hai kg thuốc nổ, 7 kg ống pháo bằng giấy cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ hình sự.
Bùi Vũ Khoa sinh năm 2000, chú tỉnh Bạc Liêu.
Là nghi phạm gây ra vụ án nghiêm trọng khiến ba người tử vong ở ấp Láng Cùng, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau.
Nghi phạm Khoa là chồng sau của con gái chủ nhà, kém vợ 15 tuổi.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân ở ấp Láng Cùng phát hiện mùi hôi bất thường xuất phát từ nhà ông Phan Văn Sự.
Nên kiểm tra thì phát hiện ông Sự cùng vợ và con gái đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận do sống cùng nhà vợ nên giữa hai bên nảy sinh nhiều mâu thuẫn.
Đỉnh điểm mâu thuẫn vào tuần trước.
Khoa đã xiết cổ mẹ vợ và vợ tử vong, sau đó dùng hung khí sát hại cha vợ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tỉnh Cà Mau đã bắt giữ Khoa khi đang lẩn trốn tại xã Định Bình.
Thành phố Cà Mau vào lúc 17 h 15 phút cùng ngày 4 tháng 12.
Liên quan đến vụ nam thanh niên đi xe máy đến xông vào có ý định cướp tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố phối hợp với công an quận Tân Bình.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ được đối tượng sau gần 24 giờ lẩn trốn.
Đến 14 h 50 phút ngày hôm nay, tổ công tác đã bắt được đối tượng Nhữ Ngọc Long.
Trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk, tại phường Linh Chiểu, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Long khai nhận do cần tiền tiêu xài, vào sáng ngày 3 tháng 12.
Khi đi ngang tiệm vàng trên đường Phạm Văn Hai, nhận thấy trong tiệm chỉ có một người bán hàng.
Nên Long đã dùng súng nhựa xông vào để cướp nhưng không thành công.
Hiện cơ quan công an đang mở rộng điều tra xử lý.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện triệt phá.
Tại địa phận xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ công tác phối hợp với các đơn vị chức năng.
Phát hiện hai xe ô tô do Trần Anh Tú và Trần Hoàng Giang cùng chú tại tỉnh Quảng Bình điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, lái xe Trần Anh Tú chấp hành hiệu lệnh.
Còn Trần Hoàng Giang quay đầu bỏ chạy với tốc độ cao.
Đến đoạn km 67 quốc lộ 9, đối tượng đã ném ra ngoài túi xách màu nâu.
Lực lượng chức năng kiểm tra nhanh phát hiện bên trong có chứa 55.000 viên ma túy loại hồng phiến.
Quá trình truy tìm, tổ công tác đã phát hiện được chiếc xe ô tô nói trên.
Tại cửa hàng xăng dầu Tân Liên ở thị trấn Khe Sanh.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, lập biên bản vụ việc.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nông Cống, Thanh Hóa vừa phát hiện một hầm sản xuất pháo trái phép và bắt giữ ba đối tượng.
Là Hoàng Xuân Thành, Lê Văn Anh và Nguyễn Quang Dũng cùng chú tại xã Tân Phúc.
Về hành vi sản xuất, tàng trữ và mua bán pháo trái phép.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng Xuân Thành đã xây dựng một căn hầm bí mật rộng gần 50 m2.
Nằm sát ngay trong căn nhà cấp 4 với chỉ một lối ra vào duy nhất và dùng khóa điện tử có bảo mật.
Sau khi học công thức và cách sản xuất pháo hoa nổ, Thành đã lên mạng xã hội đặt mua các nguyên vật liệu.
Để sản xuất pháo. Tang vật thu giữ gồm 54,8 kg các loại chất bột tạo màu cho pháo.
10 kg các hạt màu tạo màu cho pháo, 2,2 kg thuốc nổ.
Kg ống pháo bằng giấy cùng nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan dùng cho việc sản xuất pháo.
Mở đầu như thường lệ là các tin tức về an ninh trật tự.
Viên ma túy tổng hợp là tang vật trong vụ án vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện triệt phá.
Tại địa phận xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát địa bàn.
Tổ công tác phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện hai xe ô tô do Trần Anh Tú và Trần Hoàng Giang.
Cùng chú tỉnh Quảng Bình điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, lái xe Trần Anh Tú đã chấp hành hiệu lệnh.
Còn Trần Hoàng Giang đã quay đầu bỏ chạy với tốc độ cao.
Đến đoạn km 67 quốc lộ 9, đối tượng đã ném ra ngoài túi xách màu nâu.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nhanh và phát hiện bên trong có chứa 55 viên ma túy loại hồng phiến.
Quá trình truy đuổi, tổ công tác phát hiện chiếc xe ô tô nói trên tại cửa hàng xăng dầu Tân Liên, thị trấn Khe Sanh.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, lập biên bản vụ việc.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Cho biết đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố lệnh tạm giam Nguyễn Văn Xích.
Chú tệ huyện Thoại Sơn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin từ cơ quan điều tra vào khoảng tháng 9 năm 2023.
Xích lên mạng xã hội và kết nối với một người lạ nhờ làm giúp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Do mình đứng tên với giá 5 triệu đồng.
Sau đó nhiều mối quan hệ quen biết, Xích đã liên hệ thỏa thuận thế chấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này.
Cho ông Đặng Thế Huy ở huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang để lấy 70 triệu đồng.
Khi Xích yêu cầu chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất gửi Zalo cho mình để kiểm tra tính pháp lý.
Thì ông Huy đã phát hiện là giấy tờ giả.
Vào ngày 29 tháng 10, trong lúc Xích hẹn ông Huy tại một quán cà phê thuộc xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn để giao dịch.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tàng.
Tại một kho hàng thuộc phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Một nạn nhân đã bị chém dẫn đến tử vong, hiện cơ quan chức năng đang vào cuộc để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 13 h ngày hôm qua, mùng 3 tháng 12.
Tại một kho hàng hóa ở tổ 6 phường Trường Sinh.
Người dân xung quanh cho biết thời điểm trên.
Một lái xe bước xuống từ xe tải. Sau khi to tiếng với thủ kho.
Thì người này lên xe cầm hung khí đuổi đánh và chém vào mặt.
Khiến nạn nhân chưa rõ danh tính bị thương nặng và tử vong sau đó.
Công an thành phố Sơn La cho biết lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và đấu tranh khai thác đối tượng để làm rõ nguyên nhân.
Trong 15 ngày, Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp kiểm tra gần 8.000 trường hợp vi phạm.
Bị xử phạt trên quốc lộ 1, quốc lộ 20 đoạn qua thành phố Hồ Chí Minh.
Lâm Đồng và Đồng Nai tăng hơn 70% so với 15 ngày liền kề trước đó.
Từ 15 tháng 11 đến 30 tháng 11, Bộ Công an giao Cục Cảnh sát Giao thông trực tiếp kiểm tra.
Đôn đốc lực lượng công an ba tỉnh, thành phố tham gia kế hoạch.
Trong quá trình thực hiện, các tổ công tác đã kiểm tra liên tục 24 trên 24 giờ.
Tập trung vào các nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, chở quá tải trọng.
Các tổ công tác đã kiểm soát gần 160.000.
Phương tiện, xử lý gần 8.000 trường hợp vi phạm.
So với 15 ngày liền trước khi thực hiện kế hoạch, số vi phạm bị xử lý tăng 70,8.
Đáng chú ý, có 1.211 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 15,2%.
Lái xe chạy quá tốc độ chiếm 51,8%, 142 tài xế dương tính ma túy chiếm 1,9.
Đồng thời, các tổ công tác đã phát hiện hai trường hợp tàn trữ trái phép chất ma túy.
Cùng thời điểm trên.
Tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 20 và quốc lộ 1 qua Lâm Đồng, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giảm cả ba tiêu chí so với 15 ngày liền kề trước đó.
Điểm nổi bật trong kế hoạch này là đã điều tiết được liên tuyến.
Có sự kết nối giữa công an ba tỉnh, thành phố với nhau.
Để xử lý hiệu quả các hành vi vi phạm nồng độ cồn, ma túy, tốc độ.
Không chỉ riêng ông Hòa mà nhiều người dân khác sinh sống trên địa bàn.
Cũng đồng tình ủng hộ việc bóc gỡ quảng cáo.
Từ hoạt động mang tính phong trào kêu gọi.
Đến nay mỗi người dân, các đoàn thể chính trị, hội phụ nữ, hội cựu chiến binh.
Bảo vệ dân phố, dân quân, học sinh sinh viên, người lao động.
Đã phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên tại địa phương.
Thông qua hoạt động tuyên truyền cho người dân.
Em có nghe một số người dân, những người khó khăn về tài chính.
Họ có tìm tới các.
Số điện thoại trên tín dụng đen trên cột điện.
Thì thông qua hoạt động của đoàn thanh niên.
Em cũng muốn góp phần cho.
Không để cho người dân sử dụng những dịch vụ nguy hiểm đến bản thân họ như vậy.
Kể từ khi triển khai kế hoạch đến nay.
Công tác bóc xóa các quảng cáo sai quy định.
Được ban ngành và các xã trên địa bàn huyện Củ Chi duy trì thường xuyên.
Hàng chục ngàn quảng cáo bẩn trên các tuyến đường hẻm đã được bóc xóa.
Bất kể vai trò tuổi tác.
Ai nấy đều hăng hái tham gia công việc chung của địa phương.
Không chỉ tại xã Tân Thông Hội.
Nhiều xã thị trấn thuộc huyện Củ Chi.
Cũng triển khai kế hoạch bóc xóa quảng cáo sai phép.
Quảng cáo tính dụng đen hàng tuần.
Ngoài ra, các đơn vị đã vận động các hộ dân cam kết tự nguyện bảo quản.
Trông coi, chủ động bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Trên các mảng tường tủ điện, trụ điện, trụ đèn.
Trước cửa nhà và xung quanh nhà.
Duy trì mình phải tiếp tục.
Tuần sau mình đi tiếp tục hoài.
Đi cho sạch hết cái địa bàn luôn.
Phương hướng này thì tụi tôi thì nói chung là đều đều.
Hàng tuần nào cũng xã là triển khai.
Hàng tuần để đi tháo gỡ những cái bóc xóa.
Thấy chỗ nào có thì tôi gửi chỗ đó.
Thì tuần nào cũng vậy.
Nhiều khi tôi đi trên đường tôi thấy tôi cũng ghé tôi gỡ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo ban giám đốc công an tp hcm.
Về việc triển khai các hoạt động hưởng ứng.
Sau hội nghị trực tuyến triển khai phong trào.
Thanh niên công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Trong tuổi trẻ công an thành phố.
Thì trong tháng 11 vừa qua.
Đoàn thanh niên công an các quận huyện.
Đã phát động ra quân cao điểm đợt 2.
Bóc xóa các sản phẩm quảng cáo sai quy định trên địa bàn quận.
Hoạt động này đang được triển khai đồng loạt liên tục.
Trên khắp địa bàn thành phố và 312 phường xã thị trấn.